Và bàn giao cho công an huyện Phú Lộc để tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định. Vâng, rõ ràng là trong bối cảnh tràn ngập các thông tin về thực phẩm bẩn, các vụ vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm bẩn trên thị trường thì có thể hiểu được sự hoang mang của người tiêu dùng.
Vì vậy, vấn đề cần giải quyết hiện nay chính là sự minh bạch thông tin. Người tiêu dùng cần biết được nguồn gốc của các sản phẩm mình mua có từ đâu và có sạch hay không.
Nắm bắt được nhu cầu này thì nhiều doanh nghiệp thực phẩm đã cung cấp ra thị trường các sản phẩm mà người tiêu dùng có thể kiểm tra các thông tin về xuất xứ, quá trình sản xuất.
Chỉ bằng một động tác đơn giản trên chiếc điện thoại thông minh, người tiêu dùng có thể biết ngay được miếng thịt mình mua được chăn nuôi ở trang trại nào, giết mổ khi nào. Đây chính là điểm đặc biệt của các loại thịt heo được bày bán tại cửa hàng này.
Bây giờ thì thông tin đại chúng rất là nói rất nhiều về cái thực phẩm bẩn, thì tôi thấy là cái thịt mà rõ nguồn gốc như thế này thì tâm lý người ăn thứ nhất là rất là tin tưởng, thứ hai là cảm thấy an tâm.
Và khi mà sử dụng bữa ăn cho gia đình mà có những cái thực phẩm sạch như thế này thì cảm thấy là sức khỏe sẽ đảm bảo hơn rất là nhiều.
Truy xuất nguồn gốc là một tiêu chuẩn mới đối với thực phẩm sạch hiện nay, không chỉ giúp người tiêu dùng cập nhật các thông tin về sản phẩm mình mua.
Truy xuất nguồn gốc cũng yêu cầu các nhà sản xuất phải thực hiện đúng các tiêu chuẩn về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nhờ thế việc quản lý chất lượng, giám sát quy trình sản xuất cũng dễ dàng hơn.
Để khẳng định chất lượng của sản phẩm, đơn vị này đã thực hiện khép kín chuỗi sản xuất của mình bằng cách xây dựng hệ thống nhà hàng thực phẩm.
Lần sử dụng rồi và thì cũng so sánh với những lần những cái thịt khác mua ở chợ thì thấy nó sự khác biệt rõ ràng, như là về màu sắc, mùi vị khi nấu. Đấy. Còn về món ăn ở thì cái vị nó hơi khác so với ở ngoài, nó thanh hơn, nước nhưng mà cái mùi thơm của thịt nó có, nó không bị cái mùi vì mùi hóa chất, mùi tổng hợp gia vị nhiều như ở ngoài.
Từ việc là một đơn vị sản xuất thức ăn chăn nuôi lấn sân sang ngành thực phẩm, công ty thực phẩm Nam Hà Nội đã tự đầu tư hệ thống trang trại nuôi.
Khu vực giết mổ và nhập con giống về chăn nuôi.
Toàn bộ các khâu đều được chính đơn vị này thực hiện để đảm bảo các tiêu chuẩn về chất lượng, về vệ sinh an toàn thực phẩm được giám sát triệt để.
Để đưa sản phẩm ra cho cộng đồng. Đấy, thì trên một cái giác độ nữa là để làm được cái việc này thì trước hết là chúng tôi nêu cao cái trách nhiệm cộng đồng.
Bởi vì thực phẩm là một cái vấn đề rất là nhạy cảm và đặc biệt xã hội các cấp từ trung ương, địa phương và người dân đang rất là quan tâm.
Vì vậy, bằng cái trách nhiệm và sứ mệnh của mình thì chúng tôi xác định là phải phục vụ.
Một cái sản phẩm thịt lợn đạt tiêu chuẩn và truy xuất được nguồn gốc.
Khi mới giới thiệu ra thị trường, đơn vị này chỉ bán được vài chục kg thịt mỗi ngày.
Sau hơn 3 tháng, mỗi ngày cửa hàng này có thể bán được từ 250 đến 300 kg thịt heo truy xuất nguồn gốc.
Đây là một con số khá khiêm tốn so với nhu cầu thị trường Hà Nội hiện nay.
Nhưng lượng thịt bán ra đã cho thấy người tiêu dùng bắt đầu chấp nhận những sản phẩm sạch này.
Tuy giá thịt heo có cao hơn giá thị trường nhưng trong bối cảnh các thông tin về thực phẩm bẩn đang tràn lan như hiện nay.
Người tiêu dùng sẵn sàng chấp nhận bỏ chi phí cao hơn để được sử dụng các sản phẩm sạch.
Và đây sẽ là động lực để các doanh nghiệp thay đổi cách thức sản xuất.
Hướng đến các chuỗi thực phẩm sạch với các tiêu chuẩn về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Chuyển sang phần tin thế giới.
Israel thông qua dự luật tước quyền sử dụng đất của người Palestine ở bờ Tây.
Hy Lạp được kéo dài thời gian trả nợ tới 40 năm.
Chính phủ Mỹ mới đây đã bày tỏ sự hoan nghênh trước thông báo của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Về kế hoạch ông sẽ thăm Trân Châu Cảng cùng Tổng thống Mỹ Barack Obama trong chuyến công du Mỹ dự kiến vào cuối tháng này.
Chuyến thăm Trân Châu Cảng này được tổ chức nhằm tưởng vụ tập kích của Nhật Bản ngày 7 tháng 12 năm 1941.
Sự kiện đã kéo Mỹ.
Tham gia chiến tranh thế giới thứ hai.
Người phát ngôn Nhà Trắng John Earnest đã nêu bật quyết tâm của Thủ tướng Abe về việc Nhật Bản không bao giờ lặp lại bi kịch chiến tranh.
Và muốn nhân chuyến thăm để gửi đi thông điệp về giá trị của sự hòa giải.
Hãng thông tấn Reuters nhận định chuyến thăm của Thủ tướng Abe mang ý nghĩa tương tự với chuyến thăm của Tổng thống Obama.
Đến thành phố Hiroshima hồi tháng 5 vừa qua, nơi 71 năm về trước, Mỹ đã ném một quả bom nguyên tử.
Khiến hơn 140.000 người thiệt mạng.
Tuy nhiên, giới chuyên gia nhận định rất khó có khả năng ông Abe sẽ đưa ra một lời xin lỗi cụ thể trong chuyến thăm này.
Trong khi đó, Quốc hội Israel vừa thông qua một dự luật có thể dẫn đến việc hợp pháp hóa gần 4.000 nhà định cư.
Tại khu bờ Tây bị chiếm đóng thông qua việc tịch thu đất tư nhân của người Palestine.
Theo dự luật này, chính phủ Israel được phép tước quyền sử dụng đất của người Palestine và sẽ bồi thường tài chính cho các chủ đất.
Tuy nhiên, dự luật này vẫn phải được bỏ phiếu tại ba phiên họp nữa trước khi chính thức trở thành luật.
Những người Israel và Palestine phản đối dự luật này cho rằng việc tịch thu đất của người Palestine sẽ càng khiến triển vọng giải pháp hai nhà nước trở nên mờ mịt hơn.
Israel coi các khu định cư được xây dựng mà không có sự chấp thuận của chính phủ là phạm pháp.
Trong khi đó, cộng đồng quốc tế coi tất cả các khu định cư của Israel ở bờ Tây, trong đó có Đông Jerusalem, là bất hợp pháp.
Vì xây dựng trên phần đất bị Israel chiếm đóng.
Trong cuộc chiến tranh Trung Đông 1967. Đây là một trong những vấn đề gai góc nhất cản trở việc nối lại tiến trình hòa bình giữa Israel và Palestine, vốn bị đình trệ từ tháng 4 năm.
2014. An ninh tại thành phố Los Angeles của Mỹ đã được thắt chặt sau khi nhà chức trách nhận được một cuộc điện thoại đe dọa tấn công khủng bố tại một trong những nhà ga tàu điện ngầm đông nhất của thành phố này.
Vận chuyển mỗi ngày khoảng 145.000 hành khách, chỉ ngừng hoạt động trong thời gian từ 2 tới 4 giờ sáng.
Bộ trưởng Tài chính 19 nước sử dụng đồng tiền chung châu Âu Eurogroup đã nhất trí thông qua một số giải pháp ngắn hạn.
Để giải quyết vấn đề nợ của Hy Lạp.
Các giải pháp được kỳ vọng sẽ giúp cho Athens giảm nợ sâu với thời hạn trả nợ được kéo dài tới hơn 40 năm nữa.
Chương trình cơ chế bình ổn châu Âu ESM đề xuất không áp dụng việc tăng lãi suất 2% kể từ năm 2000.
Theo hai kế hoạch lần trước đối với một phần khoản nợ.
Ngay sau tuyên bố của Eurogroup, Hy Lạp đã hoan nghênh tiến triển đàm phán cứu trợ.
Song cảnh báo các chủ nợ, trong đó có Quỹ tiền tệ quốc tế IMF.
Không được thúc đẩy các biện pháp cải cách mà Athens chưa nhất trí trước.
Hiện nợ công Hy Lạp đã chạm mức 180% GDP.
Bất chấp ba chương trình hỗ trợ tài chính liên tiếp của Liên minh châu Âu EU.
Và Quỹ tiền tệ quốc tế IMF triển khai từ năm hai nghìn mười.
Xe đạp đang ngày càng được ưa chuộng ở các thành phố lớn.
Với tư cách là một phương tiện giao thông thân thiện với môi trường.
Mới đây, Nhật Bản đã triển khai hàng loạt hệ thống trông giữ xe đạp thông minh.
Giúp tiết kiệm đáng kể diện tích đất và chi phí.
Với mức giá nhà đất hiện nay tại các đô thị Nhật Bản.
Sẽ rất khó để xây dựng tại những khu trung tâm một điểm trông giữ xe đạp với mức phí hợp lý.
Bởi vậy, công ty Giken của Nhật Bản đã phát triển hệ thống giữ xe đạp EcoCycler.
Một phần được lắp đặt ngầm dưới mặt đất.
Bên trong của EcoCycle là các giá giữ xe đạp được thiết kế để chuyển động theo trục quay lên xuống.
Hoạt động của EcoCycle được điều khiển hoàn toàn bằng máy tính.
Hệ thống này có tính an ninh cao với nhiều cảm biến giám sát đi kèm.
Nên khả năng xe đạp trong eco.
Cycle bị đánh cắp gần như là bằng không.
Điều đặc biệt là thời gian trung bình nhận hoặc trả một chiếc xe đạp của EcoCycle chỉ vào khoảng từ 8 đến 13 giây.
Với 46 mét vuông đất, EcoCycle có thể chứa được 58 xe đạp.
Với Giken, đây không chỉ là giải pháp cho vấn đề giữ xe đạp, EcoCycle còn là giải pháp cho môi trường.